50 ngày xét xử, 7 tội danh, 6 tấn tài liệu điều tra liên quan, cả nghìn tỷ đồng đã bốc hơi.
Đó là những con số biết nói trong đại án Vạn Thịnh Pháp để nói lên quy mô khủng khiếp của nó.
Bà Trương Mỹ Lan, chủ mưu trong đại án lịch sử Vạn Thịnh Pháp chiếm đoạt 304.000 tỷ đồng.
Gây thiệt hại 412.000 tỷ đồng, khiến toàn dư luận đều sốc.
Hội đồng quản trị, ban giám đốc đều nằm dưới sự thao túng của bà Lan.
Vậy bà Trương Mỹ Lan là ai? Ẩn sâu câu chuyện này là gì?
Số tiền kia đã đi đâu? Làm thế nào để bà Trương Mỹ Lan có thể rút ruột ngân hàng SCB?
Bí ẩn gia đình bà Trương Mỹ Lan.
Doanh nhân Trương Mỹ Lan tên thật là Trương Muội.
Bà sinh ngày 13 tháng 10 năm 1956 tại thành phố Hồ Chí Minh, là doanh nhân người Việt gốc Hoa nổi tiếng.
Bà là sáng lập viên và hiện tại đang nắm giữ chủ tịch hội đồng quản trị.
Công ty Cổ phần Vạn Thịnh Pháp, Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Một trong những đơn vị kinh doanh nhà hàng, khách sạn và bất động sản lớn nhất Việt Nam.
Chồng của bà Trương Mỹ Lan là ông Chu Lập Cơ, Eric Chu.
Được biết đến tư cách là thành viên hội đồng quản trị VTP Holding Group.
Ông đồng thời là doanh nhân nổi tiếng của làng bất động sản Hồng Kông.
Họ có với nhau một người con chung là Chu Duyệt Phấn, sinh năm 1990.
Tuy sở hữu gia thế khủng và nắm giữ nhiều vị trí trọng yếu tại các dự án vàng đến cả doanh nghiệp.
Thuộc hàng bậc nhất tại Việt Nam.
Thế nhưng đời tư của gia tộc nữ đại gia họ Trương vẫn là một dấu chấm hỏi lớn với truyền thông.
Phần lớn, những thông tin mà báo chí biết về nữ đại gia này là thương vụ thâu tóm hàng loạt của Vạn Thịnh Phát.
Đến những hoạt động xã hội nổi bật của nữ chủ tịch VTP Holding.
Vậy hành trình xây dựng sự nghiệp của doanh nhân Trương Mỹ Lan có gì đặc biệt?
Trước khi trở thành bà chủ quyền lực của Vạn Thịnh Pháp.
Bà Trương Mỹ Lan đã được biết đến với biệt danh thiên tài kinh doanh.
Từ thời điểm còn rất nhỏ, ngay từ độ tuổi thiếu niên.
Cô nữ sinh Mỹ Lan đã biết đến tự kiếm tiền bằng việc kinh doanh mỹ phẩm.
Theo South Morning, Nhật báo Hồng Kông.
Năm 16 tuổi, bà gặp ông Chu Lập Cơ thì ông đang buôn kẹp tóc.
Họ lấy nhau và bắt đầu hợp tác kinh doanh.
Thành tựu nổi bật nhất trong sự nghiệp nữ tướng họ Trương chính là việc Vạn Thịnh Phát.
Vào năm 1992, nhận thấy tiềm lực tài chính và kinh nghiệm kinh doanh đã đủ.
lẫn tiềm năng lên ngôi của ngành nhà hàng khách sạn.
Vợ chồng bà Trương Mỹ Lan quyết định thành lập nên công ty trách nhiệm hữu hạn Vạn Thịnh Pháp.
Chuyên cung ứng dịch vụ ẩm thực nghỉ dưỡng.
Sau đó mở rộng ra kinh doanh trên lĩnh vực bất động sản.
Trong bối cảnh nhà đất lên cao từ cuối những năm 90 đến nay.
Vạn Thịnh Pháp gặt hái được nhiều thành tựu quan trọng.
Và trở thành đế chế giật ngôi hàng đầu đơn vị chuyên bất động sản lớn tại Việt Nam.
Năm 2007 là dấu mốc quan trọng trong sự nghiệp của nữ đại gia họ Trương.
Khi đứa con tinh thần Vạn Thịnh Pháp chính thức cổ phần hóa.
Với số vốn điều lệ là trên 6 tỷ đồng.
Số vốn này đã tăng lên 12.800 tỷ đồng vào năm 2017.
Trong đó, số cổ phần của bà Trương Mỹ Lan, thuyền trưởng của tập đoàn lên đến trên 80%.
Đây cũng đồng thời là dấu mốc để khẳng định được sự thống trị và thăng hạng.
Của Vạn Thịnh Pháp trên nhiều lĩnh vực khác nhau.
Dưới sự dẫn dắt của vị thuyền trưởng tài ba Trương Mỹ Lan.
TP Group Holding là hệ sinh thái lớn, sở hữu đa dạng những công ty con hoạt động trong nhiều lĩnh vực khác nhau.
Và phân bố chi nhánh trên toàn quốc lẫn nước ngoài.
Tiêu biểu nhất có thể kể đến như công ty trách nhiệm hữu hạn Vạn Thịnh Phát.
Công ty cổ phần đầu tư An Đông vốn đăng ký là 9 tỷ đồng.
Công ty cổ phần đầu tư Times Square Việt Nam, vốn điều lệ là 2.100 tỷ đồng.
Thuộc sở hữu của ông Chu Lập Cơ, chồng bà Trương Mỹ Lan.
Và công ty cổ phần tập đoàn Sài Gòn Peninsula vốn đăng ký là 18.000 tỷ đồng.
Là công ty bất động sản có tên tuổi.
Đế chế của doanh nhân Trương Mỹ Lan luôn gây sốc cho dân trong ngành đến công chúng.
Với hàng loạt những thương vụ thôn tính đất vàng.
Tại những khu vực đắc địa nhất thành phố Hồ Chí Minh.
Tạo ra những siêu dự án khủng, chưa dừng ở đó.
Tháng 8 năm 2016 lại tiếp tục thương vụ thôn tính khác của VTB Holding.
Khi đối tác khác của tập đoàn là Sài Gòn Peninsula quyết định hợp tác.
Với hai đối tác nước ngoài là Pavilion Group và Kenting Group.
Để phát triển siêu dự án mang tên Mũi Đèn Đỏ.
Quỹ đất nằm trong vùng quy hoạch thuộc quận 7 tp hcm.
Có các phía giáp với sông Nhà Bè.
Đường Giao Chí, Rạch Bà Bướm và sông Sài Gòn hướng đến mục tiêu kiến tạo lá phổi xanh.
Hòa quyện với những kiến trúc độc đáo, hiện đại mang đẳng cấp quốc tế giữa ngã ba sông Sài Gòn và Nhà Bè.
Đến đầu năm 2020, những thủ tục pháp lý về dự án đã được thông qua.
Dự án siêu đô thị kết hợp với công viên đang được triển khai.
Trên diện tích là 118 ha với mức đầu tư khủng lên đến trên 6 tỷ đô la Mỹ.
Bên cạnh dự án đầu tư này, đứa con tinh thần của doanh nhân Trương Mỹ Lan.
Cũng ghi dấu ấn với hàng loạt những dự án hốt bạc tỷ mỗi ngày.
Tại thành phố mang tên Bác và khu vực lân cận.
Tiêu biểu có thể kể đến như tòa nhà Times Square, tọa lạc tại phố đi bộ quận 1.
Thành phố Hồ Chí Minh gồm hai tòa tháp đôi 45 tầng với tổng chi phí khoảng 7.000 tỷ đồng.
Là hệ thống tổ hợp mua sắm, giải trí, ẩm thực, căn hộ cao cấp.
Times Square của Vạn Thịnh Phát sở hữu khách sạn 6 sao đầu tiên tại Việt Nam.
Với bãi đỗ trực thăng trên nóc khách sạn và dịch vụ sang trọng bậc nhất.
Năm 2015, khách sạn này được CNN xếp vào top khách sạn mới hoành tráng nhất.
Dự án Tứ Vàng Hồ Tùng Mậu, Nguyễn Huệ, Huỳnh Thúc Kháng, Ngô Đức Kế.
Dự án Lamper Residence, đây là tòa nhà cao ốc căn hộ cao cấp.
Tọa lạc tại khu lưu trú ngoại giao đoàn, tại khu đất vàng tại quận 3 với diện tích khoảng trên 2.500 m2.
Bên cạnh những dự án bất động sản kếch xù nằm ở trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
Bà trùm của Vạn Thịnh Phát còn được biết đến với tư cách là cổ đông lớn của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Thương Tín.
Ngân hàng có số vốn điều lệ khủng là trên 20.000 tỷ đồng vào năm 2018.
Và tổng tài sản khoảng 492 triệu tỷ đồng vào năm 2019.
Đây là ngân hàng được tái cơ cấu từ ba ngân hàng nhỏ, bao gồm Tín Nghĩa Bank, SCB và Ngân hàng Đệ Nhất.
Trong đó, ban giám đốc của ngân hàng là cổ đông lớn tại Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp và công ty đầu tư tài chính Việt Vĩnh Phú.
Là một doanh nhân đời tư khá kín tiếng, tuy nhiên điều đó không ngăn được sự nổi tiếng của đại gia Trương Mỹ Lan.
Không chỉ trên mặt trận kinh doanh, nữ tướng của VTP Holding cũng được công chúng biết đến đông đảo với tư cách là một nhà từ thiện.
Bà tham gia tích cực vào các hoạt động đoàn thể.
Cơ quan tổ chức nhà nước phát động, hoạt động tiêu biểu nhất của thủ lĩnh Vạn Thịnh Phát là quyên góp 450 tỷ đồng xây dựng bệnh viện An Bình với hình thức không hoàn lại.
Kế hoạch tinh vi thâu tóm SCB.
Từ cuối năm 2011, bị cáo Trương Mỹ Lan nhờ người đứng tên để sở hữu lớn cổ phần của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn, Việt Nam Tín Nghĩa và Đệ Nhất.
sau khi hợp nhất vào ngày một một hai nghìn mười hai
Thành Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn.
Scb, bà Lan chỉ trực tiếp đứng tên sở hữu gần 5% cổ phần.
Còn lại bà nhờ nhiều cá nhân, pháp nhân trong ngoài nước đứng tên.
Và luôn duy trì mức sở hữu trên 91,5% cổ phần của SCB để nắm quyền chi phối, điều hành toàn bộ hoạt động của nhà băng, trong đó có hoạt động cho vay, dù không giữ chức vụ gì.
Về mặt pháp lý, SCB và các công ty thuộc hệ sinh thái Vạn Thịnh Pháp hạch toán tài chính kế toán.
Khai báo thuế độc lập, nhưng bản chất các pháp nhân này được bà Lan thành lập mới hoặc mua lại cổ phần.
Góp vốn rồi chỉ định người thân quen hoặc thuê, nhờ người khác đứng tên hộ.
Vì vậy, các pháp nhân này đều thuộc sở hữu và chịu sự điều hành của bà Trương Mỹ Lan.
Thực hiện kế hoạch của mình, bà Lan đã tuyển chọn những người thân tín có kinh nghiệm lâu năm về lĩnh vực tài chính, ngân hàng, nắm giữ vị trí chủ chốt tại SCB.
Những người này được bà trả lương từ 200 đến 500 triệu đồng một tháng, tặng thưởng tiền, cổ phần dịp lễ Tết để dễ bề chi phối.
Để rút tiền, bà Lan đã chỉ đạo nhóm cấp dưới chủ chốt ở Vạn Thịnh Phát thành lập các công ty ma, thuê hoặc nhờ các cá nhân đứng tên tài sản, cổ phần, ký hợp thức hóa hồ sơ vay khống.
Ngoài việc tạo lập các công ty ma đứng tên hồ sơ vay khống, bà Lan còn chỉ đạo những người được giao quản lý các công ty có hoạt động kinh doanh thực tế.
Trong đó có cháu ruột Trương Huệ Vân và chồng là Chu Lập Cơ, ký hồ sơ lập phương án vay vốn khống.
Bị cáo còn chỉ đạo cấp dưới móc nối với hoạt động công ty thẩm định giá, nâng khống giá trị tài sản đảm bảo lên hàng chục lần.
Hoặc đưa vào các tài sản không đủ pháp lý, không đăng ký giao dịch đảm bảo để dễ dàng lấy các tài sản có giá trị lớn ra và thay thế bằng các tài sản khác thấp hơn.
Hầu hết các khoản vay của bà Lan và Vạn Thịnh Pháp đều được giải ngân trước rồi hợp thức hồ sơ sau.
Trong đó có nhiều khoản không có phê duyệt của cấp có thẩm quyền tại SCB.
Đến năm 2022, nhóm bà Lan với gần 1.300 khoản vay còn dư nợ tại SCB hơn 677.000 tỷ đồng, 483.000 tỷ đồng dư nợ gốc, 193.000 tỷ đồng tiền lãi.
Các khoản nợ này đều nằm trong nhóm không có khả năng thu hồi.
Làm việc với cơ quan điều tra, cựu giám đốc SCB Võ Tấn Hoàng Văn có lời khai rằng.
Nguyên nhân chính dẫn đến thực trạng.
Chính của ngân hàng này là do toàn bộ hoạt động quản trị điều hành bị bà Lan chi phối, chỉ đạo thực hiện việc cấp tín dụng trái pháp luật.
Sau 13 tháng điều tra, vụ Vạn Thịnh Phát và SCB khép lại, trong đó có 86 người bị đề nghị truy tố.
Khi cơ quan điều tra kê biên tài sản của bà Lan, dư luận cả nước đã phải phát sốc khi công an công bố thu giữ gồm 963 tỷ đồng tiền mặt, 43 tài khoản ngân hàng tương đương 1.896 tỷ đồng.
Cổ phần SCB, 137.763.300 cổ phần của 5 công ty đứng tên khác, 1.266 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và 17.844 bản phôto giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, 1.237 bất động sản liên quan, 269 nhà cho thuê, một du thuyền, 2 tàu, 19 ô tô hạng sang.
Bà Lan đang phải trả giá cho việc mình gây ra những hậu quả vô cùng lớn.
Bà Trương Mỹ Lan khóc nấc phủ nhận cáo buộc của hội đồng xét xử.
Là người đầu tiên nói lời sau cùng, bà Trương Mỹ Lan bước lên bục khai báo nhưng không kìm được nước mắt khi bà là bị cáo duy nhất bị đề nghị án tử hình.
Bà Lan gửi lời cảm ơn đến cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, các cơ quan tạm giam đã quan tâm, chăm sóc về tinh thần và sức khỏe.
Động viên bà vượt qua nghịch cảnh vô cùng khắc nghiệt ập đến với bà và gia đình.
Tôi vẫn luôn giữ niềm tin và hy vọng đây là một phiên tòa khách quan, công bằng và đầy tính nhân văn nhằm định đoạt thân phận pháp lý đối với tôi và các bị cáo khác trong vụ án, bà Lan nói.
Bà Lan cho biết thêm, cho đến những ngày diễn ra phiên tòa, khi trở về trại tạm giam, hàng đêm bà luôn day dứt một câu hỏi, vì sao bà và gia đình lại lâm vào hoàn cảnh bi đát như thế này.
Có nhiều lúc tuyệt vọng, tôi đã nghĩ đến cái chết, chết vì tức, tức vì mình quá ngu ngốc dấn thân vào thương trường.
Khắc nghiệt vào lĩnh vực hoạt động ngân hàng mà mình không thông thạo.
Giữa những ngày tháng chịu đựng cái rét căm căm của mùa đông giá lạnh ở phía Bắc hay những ngày nắng như đổ lửa ở phía Nam là những đêm chập chờn không ngủ được.
Tôi chỉ nghĩ đến hoàn cảnh chồng và cháu ruột của tôi đang bị tạm giam, như muối xát thêm vào lòng, không thể nói được bằng lời.
Bà Lan xúc động nói.
Bà Lan cho rằng bước ngoặt định mệnh dẫn đến kết cục bà phải đối diện với mức án tử hình hôm nay.
Chính là do bà tham gia vào quá trình hợp nhất ba ngân hàng yếu kém, trong khi bà hoàn toàn không có sự hiểu biết hay kinh nghiệm gì trong lĩnh vực hoạt động ngân hàng.
Bà Lan chia sẻ thêm.
Điều bà đau đớn nhất suốt 17 tháng qua là vì tin vào sự hy vọng có thể thực hiện đề án tái cơ cấu SCB thành công.
Theo bà Lan, khi nghe ý kiến luận tội và đối đáp của các vị đại diện viện kiểm sát, bà không thể tin là các ngôn từ coi bà là kẻ chủ mưu cầm đầu.
Có quyền lực tuyệt đối.
Điều hành chi phối toàn bộ hoạt động của SCB.
Dùng các phương thức thủ đoạn tinh vi xảo quyệt, ngoan cố chối tội, đổ lỗi cho cấp dưới.
Bà Lan tha thiết xin tòa lắng nghe ý kiến bào chữa của các luật sư và ý kiến tự bào chữa của bà để xem xét tội danh tham ô tài sản và đưa hối lộ.
Theo bà Lan, xuyên suốt từ quá trình điều tra cho đến tại phiên tòa, bà luôn nghiêm túc nhìn nhận trách nhiệm của mình trước hành vi vi phạm về quy định cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Và chịu trách nhiệm của một số bị cáo là thành viên của hội đồng quản trị.
Ban điều hành SCB và các bị cáo có liên quan đến SCB về hậu quả thiệt hại của vụ án.
Tôi muốn được bày tỏ tâm nguyện của mình là trước khi tham gia vào quá trình tái cơ cấu SCB, gia đình chúng tôi luôn được sum vầy, đoàn kết bên nhau.
Nay thì sau khi vụ án tại SCB xảy ra, nhiều người bị đi tù, gia đình tôi tan tác, mỗi người mỗi ngả, không biết có còn cơ hội gặp nhau không, có được cùng nhau ăn chung bữa cơm nữa hay không.
Sau mỗi ngày mệt mỏi rời khỏi phiên tòa về trại giam.
Tôi ngước mắt qua cửa sổ để nhìn người thân vẫy tay từ bên đường hay qua màn hình TV để có thể nhìn được chồng, cháu ruột hay người thân của tôi.
Chỉ nghĩ hay chứng kiến điều đó thôi là tôi đã tan nát cả cõi lòng.
Dù tôi vẫn luôn được mọi người coi là người vững vàng nghị lực, nhưng tôi cũng là phận đàn bà.
Tôi có những nỗi đau không thể nói được thành lời của một người vợ, người mẹ khi hạnh phúc đã tuột ra khỏi vòng tay của tôi.
Phần trình bày của bà Lan liên tục ngắt quãng vì xúc động.
Bà Lan khẳng định, từ trong giai đoạn điều tra cho đến những ngày diễn ra phiên tòa vừa qua.
Mặc dù đối diện với các quy buộc loại bỏ vĩnh viễn tôi ra khỏi đời sống xã hội.
Nhưng từ nhận thức và hành động, bà và gia đình, bạn bè, người thân đã dành toàn bộ công sức và sự kiên trì.
Để cố gắng đưa toàn bộ tài sản nằm ngoài danh mục kê biên để giải quyết về mặt dân sự đối với các giao dịch còn dang dở.
Theo bà Lan, đã có các dòng tiền nhận được hoặc ghi nhận như một sự cam kết tại tòa.
Từ sự thiện nguyện ân tình của một số cá nhân và pháp nhân hoàn trả cho gia đình.
Thay vì có thể sử dụng chi phí cho sinh hoạt hay duy trì hoạt động của các công ty đang gặp nhiều khó khăn.
Bà đã đưa toàn bộ các khoản tiền nhận được để hướng đến việc khắc phục hậu quả vụ án.
Bà Trương Mỹ Lan nói sự thất bại của bà trong quá trình tham gia tái cơ cấu SCB không thành công.
Khiến trái tim bà như đang dỉ máu, bởi SCB là nơi mà bà và cả gia đình đặt toàn bộ tâm huyết để phát triển.
Dành toàn bộ tình cảm, thời gian, công sức, tiền bạc với mong muốn đưa SCB vươn tầm quốc tế.
Nguyện vọng đó của tôi đến nay rất tiếc đã không trở thành hiện thực.
Tôi bày tỏ lời xin lỗi chân thành đến chính phủ, lãnh đạo ngân hàng nhà nước và các cơ quan chức năng có thẩm quyền.
Là tôi đã không thực hiện được và không có cơ hội để thực hiện lời hứa và cam kết của mình sẽ vực dậy SCB trước muôn vàn khó khăn.
Vất vả suốt hơn 11 năm qua, bà Lan trình bày.
Khi gần kết thúc phần nói lời sau cùng.
Bà Trương Mỹ Lan bật khóc to, bà cho biết trước đó gia đình luôn sum vầy đoàn kết bên nhau.
Khi vụ án xảy ra, nhiều người đi tù, gia đình tan nát, chồng bà cũng đi tù.
Không biết còn có cơ hội gặp nhau nữa hay không, có được cùng nhau ăn chung một bữa cơm nữa hay không.
Trên chiếc xe tù dẫn giải rời khỏi về nhà tạm giam, tôi chỉ ước bắt được những bàn tay vẫy của người thân bên lề đường.
Hay qua màn hình TV để tìm cháu ruột, chồng, người thân của tôi.
Tôi tan nát cả cõi lòng, dù sao tôi cũng là phận đàn bà, tôi đau không thể diễn tả thành lời, bị cáo nói.
Cuối cùng, bà Lan cúi đầu xin hội đồng xét xử dựa trên những đường lối xử lý khoan hồng và chính sách hình sự nhân đạo.
Để giảm nhẹ cho chồng của bà là ông Chu Lập Cơ và cháu của bà là Trương Huệ Vân.
Vì họ chỉ vì tin tưởng mà làm theo ý kiến của bà để rồi vướng vào vòng lao lý.
Cái kết cho bà Trương Mỹ Lan và đồng phạm.
Chiều ngày 11 tháng 4.
Tòa án Nhân dân tp Hcm tuyên phạt bị cáo Trương Mỹ Lan, 68 tuổi.
Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp mức án 20 năm tù về tội đưa hối lộ.
Hai mươi năm tù về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Và tử hình về tội tham mô tài sản.
Tổng hợp hình phạt bị cáo phải chấp hành là án tử hình.
Khi tòa công bố mức án, bà Lan loạng choạng được các cảnh sát giúp đỡ.
Ngay sau đó, bà tỏ ra bình tĩnh, tiếp tục đứng lên nghe cho đến khi kết thúc phiên tòa.
Trước đó, hội đồng xét xử đã đưa ra quan điểm đánh giá hành vi phạm tội của bà Lan và 85 bị cáo khác.
Hầu như chấp nhận toàn bộ quan điểm cáo buộc của Viện Kiểm sát.
Bác hết quan điểm của các bị cáo và luật sư.
Tòa đánh giá bà Lan có nhiều tình tiết giảm nhẹ như phạm tội lần đầu.
Có nhiều đóng góp cho cộng đồng, nhân thân tốt, tích cực tham gia vào hoạt động từ thiện phòng chống dịch. Tuy nhiên.
Bị cáo phạm tội với vai trò cầm đầu, phạm tội có tổ chức trong thời gian dài.
Với thủ đoạn tinh vi, phạm tội có tổ chức, gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Không có khả năng thu hồi nên phải xử lý nghiêm.
Bản án nhận định hành vi của bị cáo không chỉ phạm đến quyền quản lý tài sản của các cá nhân, tổ chức.
Mà còn đẩy SCB vào tình trạng kiểm soát đặc biệt.
Xói mòn niềm tin của người dân đối với sự lãnh đạo của Đảng, nhà nước.
Về thiệt hại vụ án, hội đồng xét xử xác định bản chất số tiền bị cáo Trương Mỹ Lan chiếm đoạt để sử dụng.
Nên có nghĩa vụ bồi thường cho SCB.
Tuy nhiên đến nay, đã có một số khoản vay đã được tất toán.
Bị cáo Lan cũng nộp thêm một số tiền khắc phục hậu quả nên còn bồi thường hơn 673.800 tỷ đồng.
Theo hội đồng xét xử, nhằm đảm bảo nguyên tắc có lợi cho các bị cáo.
Tòa buộc bà Lan và đồng phạm chịu trách nhiệm hình sự trên số tiền thiệt hại là 498.000 tỷ đồng.
Nhưng về trách nhiệm dân sự, bà Lan và các bị cáo phải bồi thường thiệt hại hơn 677.000 tỷ đồng.
Tổng dư nợ của 1.284 khoản vay liên quan đến nhóm của bà Lan và Vạn Thịnh Pháp.
Sau khi cấn trừ một số khoản được tất toán sau thời điểm khởi tố, còn lại là 673.000 tỷ đồng.
Tòa cũng tuyên tiếp tục kê biên các tài sản để đảm bảo thi hành án.
Theo bản án, các tài liệu trong hồ sơ, kết quả thẩm vấn tại tòa có căn cứ xác định.
từ năm hai nghìn mười một
Bà Lan đã thâu tóm ba ngân hàng tư nhân để hợp nhất thành SCB, lợi dụng chính sách của nhà nước trong đề án tái cơ cấu SCB.
Bà Lan đã thâu tóm nhà băng như một công cụ tài chính để huy động vốn phục vụ kinh doanh cá nhân và hệ sinh thái của Vạn Thịnh Phát.
Với việc sở hữu 91,5 cổ phần của SCB thông qua nhiều cá nhân.
Bà Lan đã chỉ đạo lãnh đạo chủ chốt tại SCB và Vạn Thịnh Pháp lập các hồ sơ khống, rút tiền SCB.
Để hợp thức hóa việc rút tiền và tránh bị phát hiện sai phạm.
Bà Lan đã chỉ đạo cán bộ ở SCB chuyển tiền giải ngân vào các công ty ma.
Sau đó thực hiện rút tiền hoặc chuyển lòng vòng nhằm cắt đứt dòng tiền.
Việc đưa các tài sản đảm bảo có giá trị thấp rồi nâng khống để đảm bảo cho các khoản vay lớn.
Chỉ là thủ đoạn nhằm chiếm tiền của người dân gửi tại SCB.
Trong đó, từ năm 2012 đến năm 2017, bà Lan đã chỉ đạo lập khống hồ sơ cho 304 khách hàng.
Vay 364 khoản.
Đến năm 2022, các khoản vay này còn dư nợ hơn 132.000 tỷ đồng cả gốc lẫn lãi.
Quá trình điều tra, xét xử, bà Lan không thừa nhận hành vi này.
Song lời khai của các bị cáo và các tài liệu chứng cứ khác có cơ sở xác định.
Bà Lan trở thành cơ quan có quyền quyết định cao nhất tại SCB.
Có đủ căn cứ xác định bị cáo là chủ thể của tội phạm về chức vụ quyền hạn.
Như vậy, hành vi của bị cáo đủ yếu tố cấu thành tội phạm tham mô tài sản.
Viện kiểm sát truy tố các bị cáo về các tội danh như cáo trạng là đúng quy định của pháp luật.
Hội đồng xét xử nêu quan điểm chấp nhận toàn bộ cáo buộc của SCB.
Ngoài ra, để che giấu thực trạng yếu kém của SCB, giúp nhà băng thoát khỏi diện kiểm soát đặc biệt.
Bà Lan đã chỉ đạo thuộc cấp mua chuộc đoàn cán bộ thanh tra.
Trong đó, Võ Tấn Hoàng Văn, cựu giám đốc SCB đã 4 lần đưa cho bà Đỗ Thị Nhàn.
Cựu cục trưởng thanh tra giám sát của Ngân hàng Nhà nước số tiền 5,2 triệu đô la Mỹ.
Đưa tiền và quà cho các thành viên đoàn thanh tra để bưng bít sai phạm.
Tạo điều kiện cho SCB được tiếp tục tái cơ cấu. Hành vi này là phạm tội đưa hối lộ.
Vụ án vẫn còn đó, sẽ còn phúc thẩm, giám đốc thẩm.
Trong thời hạn 7 ngày kể từ thời điểm bản án có hiệu lực pháp luật.
Bị cáo Trương Mỹ Lan được gửi đơn xin ân giảm lên Chủ tịch nước.
Bị cáo cũng có quyền kháng cáo trong vòng 15 ngày kể từ ngày 12 tháng 4.
Tử hình là hình phạt cao nhất trong quy định của pháp luật hiện hành.
Vậy sau phán quyết trên, bà Trương Mỹ Lan có còn cơ hội sống hay không?
Liên quan tới vấn đề trên, một luật sư thuộc đoàn luật sư tp hcm cho biết.
Theo khoản 1 điều 40 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Tử hình là hình phạt đặc biệt chỉ áp dụng đối với người phạm tội đặc biệt nghiêm trọng.
Thuộc một trong nhóm các tội phạm xâm phạm an ninh quốc gia, xâm phạm tính mạng con người.
Các tội phạm về ma túy, tham nhũng và một số tội phạm đặc biệt nghiêm trọng khác do Bộ luật hình sự quy định.
Hiện nay, trong bộ luật hình sự hiện hành có 18 tội phạm áp dụng hình phạt tử hình.
Trong đó, nhóm tội liên quan tới tham nhũng có tội nhận hối lộ.
Và tham mô tài sản có khung hình phạt cao nhất là tử hình.
Theo luật sư trong vụ án này, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh mới đưa ra phán quyết cấp sơ thẩm và bản án chưa có hiệu lực pháp luật.
Theo quy định pháp luật, trong thời hạn 15 ngày kể từ ngày tòa tuyên án.
Bà Trương Mỹ Lan có quyền kháng cáo lên Tòa án nhân dân cấp cao tại tp hcm để đề nghị xem xét.
Lại phán quyết trên. Ngoài ra, theo pháp luật tố tụng hình sự hiện hành.
Trong vòng 7 ngày kể từ khi bản án có hiệu lực pháp luật.
Bà chủ tập đoàn Vạn Thịnh Pháp được gửi đơn xin ân giảm lên chủ tịch nước.
Đồng tình với quan điểm trên, luật sư Lưu Tấn Anh Toàn, giám đốc công ty luật Lưu Vũ.
Chia sẻ một số trường hợp không áp dụng hình phạt tử hình và không thi hành án tử hình.
Theo ông Toàn, người phạm tội thuộc các trường hợp quy định tại khoản.
2 điều 40 Bộ luật hình sự hiện hành sẽ không áp dụng mức án tử hình.
Cụ thể, người phạm tội dưới 18 tuổi, phụ nữ có thai.
Phụ nữ đang nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi khi phạm tội hoặc khi xét xử.
Người đủ 75 tuổi trở lên khi phạm tội hoặc khi xét xử.
Bên cạnh đó, luật sư Toàn cũng cho biết không thi hành án tử hình đối với phụ nữ có thai.
Hoặc phụ nữ đang nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi, người đủ 75 tuổi trở lên.
Hoặc người bị kết án tử hình về tội tham mô tài sản, tội nhận hối lộ.
Mà sau khi bị kết án đã chủ động nộp lại ít nhất 3/4 tài sản tham ô.
Nhận hối lộ và hợp tác tích cực với cơ quan chức năng trong việc phát hiện.
Điều tra, xử lý tội phạm hoặc lập công lớn.
Với quy định trên, trong tiến trình tố tụng, phúc thẩm, thi hành án.
Tiếp theo, bà Lan nộp lại ít nhất 3 phần tư số tiền đã bị cáo buộc tham ô.
Thì sẽ không bị thi hành án tử hình.
lúc này căn cứ theo khoảng bốn bốn mươi bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm
Bộ luật hình sự năm 2015.